Là một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất trong đợt lũ trái mùa vừa qua.
Mưa lớn cộng với lượng nước hồ thủy điện Hương Điền điều tiết xả lũ khiến vùng hạ du sông Bồ.
Thuộc huyện Quảng Điền bị ngập lụt nặng.
Hàng nghìn hecta lúa, hoa màu, ao hồ nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng, thiệt hại nghiêm trọng.
Đến sáng ngày 4 tháng 4, nước lũ trên sông Bồ đoạn các xã Quảng Thọ, Quảng Phú, Quảng Phước, Quảng An, Quảng Thành.
Thuộc huyện Quảng Điền rút rất chậm, dọc các tuyến tỉnh lộ.
Đường liên xã là những cánh đồng lúa trong thời kỳ trổ đồng bị ngập sâu trong nước lũ.
Ông Hoàng Công Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Quảng Thọ cho biết.
Đợt mưa lớn kéo dài trong 3 ngày qua đã khiến cho 150 hecta lúa vụ đông xuân.
của xã quảng thọ bị ngập sâu trong nước lũ
Ngoài ra còn có 70 hectare lúa ngập 70%, hoa màu bị thiệt hại 100 hectare.
Nhiều đê bao nội đồng, tuyến đường giao thông cũng bị hư hại.
Theo phản ánh của nhiều người dân ở hai xã Quảng Thọ, Quảng Phú và các địa phương vùng thấp trũng huyện Quảng Điền.
Tình trạng ngập lụt có một phần nguyên nhân do thủy điện Hương Điền xả lũ từ 15 h ngày 1 tháng 4 để đảm bảo an toàn hồ đập.
Đến 1 giờ ngày 2 tháng 4, đỉnh lũ cao nhất trên sông Bồ.
Là cộng 3,03 m, tương đương với mức báo động 2.
Bà Nguyễn Thị Liên ở thôn Xuân Tùy, xã Quảng Phú cho hay.
Sau khi thủy điện Hương Điền điều tiết nước về hạ du thì khu vực thôn chúng tôi nước bắt đầu dâng.
Chỉ vài giờ sau, các tuyến đường liên thôn, liên xóm và nhiều diện tích lúa hoa màu của người dân trong thôn.
Đều chìm ngập trong nước lũ. Trận lũ trái mùa này gây thiệt hại rất nặng nề đối với bà con nông dân ở địa phương.
Qua thống kê của cơ quan chức năng, đợt mưa lũ trái mùa bất thường khiến toàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có 20.090 ha lúa bị ngập úng, trong đó ngập trên 70% là 12.502 ha, ngập dưới 70% là 7.587 ha.
Ngoài ra còn có 2.327 hectare rau màu, 60 hectare cây ăn quả và nhiều diện tích ao hồ nuôi trồng thủy sản.
Cũng bị ngập úng, gây thiệt hại nặng nề.
Nhiều người dân ở vùng hạ du sông Bồ cho biết rằng.
Những thiệt hại về sản xuất nông nghiệp trong đợt mưa lũ này, một phần do thủy điện Hương Điền điều tiết xả lũ.
Thế nhưng, theo số liệu báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì những ngày qua, Thủy điện Hương Điền đã cắt được 61% đỉnh lũ.
Ông Phan Thanh Hùng, Chánh văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho rằng.
Vùng hạ du sông Bồ qua huyện Quảng Điền và thị xã Hương Trà là khu vực thấp trũng, hệ thống đê quai cũ.
Nên thủy điện chỉ cần xả với lưu lượng 500 mét khối một giây và kèm mưa lớn là đã ngập.
Hiện hệ thống đê nội đồng ven sông Bồ, sông Hương và các sông khác có cao trình bờ rất thấp từ 0,5 đến 1 mét.
Nhiều đoạn đê được xây dựng quá lâu, xuống cấp nên khi mực nước dòng chảy trên sông lớn dễ dàng tràn qua.
Gây ngập úng nhiều cánh đồng lúa.